Của nạn nhân sẽ được chúng tôi cập nhật trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Mời quý vị và các bạn cùng chú ý đón xem. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.